Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Võ Tấn Trường Sơn, 18 tuổi, trú tại huyện Tiên Phước của tỉnh Quảng Nam về tội trộm cắp tài sản.
Theo điều tra, Sơn là nhân viên đã nghỉ việc của quán nhậu Vườn Bia 1.
Do thất nghiệp cần tiền tiêu xài, lại biết quán nhậu Vườn Bia 2 đang nghỉ hoạt động nhưng có nhiều tài sản để tại quán.
Nên Sơn đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Từ giữa tháng 7, Sơn đã liên tục đến quán nhậu Vườn Bia 2 và thực hiện đột nhập lấy đi nhiều tài sản của quán như âm ly, loa đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Cho đến khi bị phát hiện thì Sơn đã thực hiện chót lọt 10 vụ trộm, tổng giá trị tài sản hơn 54 triệu đồng.